Vào ngày hôm nay tại tỉnh Đắk Nông, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Nhân quyền của Chính phủ phối hợp với Ban Chỉ đạo Nhân quyền tỉnh Đắk Nông.
Tổ chức hội nghị tập huấn công tác nhân quyền năm hai nghìn hai mươi.
Tham dự hội nghị có Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo về nhân quyền của Chính phủ.
Hội nghị đã nghe các chuyên gia đến từ Ban Tuyên giáo Trung ương, Văn phòng Chính phủ, Bộ Công an, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội trình bày các chuyên đề về các vấn đề mới nổi lên liên quan đến công tác nhân quyền.
Như công tác thông tin đối ngoại về quyền con người và quyền của người lao động trong các công ước, điều ước quốc tế về quyền con người.
Mà Việt Nam đã tham gia hoặc ký kết và công tác nhân quyền trong tình hình mới.
Phát biểu tại hội nghị, Trung tướng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh, việc Việt Nam trở thành thành viên Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc.
Nhiệm kỳ 2023-2025 đã thể hiện sự tín nhiệm của bạn bè, cộng đồng quốc tế đối với Việt Nam.
Trong thời gian qua, với sự chỉ đạo sát sao của Ban chỉ đạo nhân quyền Chính phủ và sự đồng lòng, quyết tâm, nỗ lực của Ban chỉ đạo nhân quyền 63 tỉnh, thành phố.
Công tác nhân quyền đã chuyển động mạnh mẽ với những chuyển biến tích cực.
Tuy nhiên, bên cạnh những mặt tích cực vẫn còn không ít những tồn tại và hạn chế.
Do vậy cần thẳng thắn nhìn nhận, đưa ra các giải pháp nâng cao hiệu quả công tác nhân quyền ngay tại cấp cơ sở.
Trong đó cần chú ý đến các giải pháp chủ động nắm tình hình từ xa, từ sớm, nâng cao nhận thức, kỹ năng xử lý tình hình cho cán bộ trực tiếp làm công tác nhân quyền.
Vào sáng nay ngày 18 tháng 7, Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ tổ chức hội nghị triển khai nhiệm vụ công tác 6 tháng cuối năm 2023.
Và tổng kết 10 năm thực hiện chỉ thị 02 của Bộ trưởng Bộ Công an về tập trung chấn chỉnh, nâng cao chất lượng hiệu quả công tác nghiệp vụ cơ bản.
Của lực lượng cảnh sát nhân dân trong tình hình mới.
Từ ngày 15 tháng 1 đến ngày 14 tháng 6 năm 2023, toàn quốc xảy ra 881 vụ cháy, làm 45 người tử vong, bị thương 43 người, tài sản thiệt hại ước tính 87,15 tỷ đồng.
Đáng chú ý, toàn quốc xảy ra 34 vụ cháy gây thiệt hại nghiêm trọng về người, chủ yếu xảy ra tại nhà ở riêng lẻ và nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy, công an các đơn vị địa phương chủ động công tác tham mưu, có nhiều giải pháp phù hợp để giải quyết hiệu quả.
và đổi mới.
Các mặt công tác, đáp ứng yêu cầu đặt ra trong thực tiễn, quyết liệt tổ chức tháo gỡ khó khăn vướng mắc trong công tác phòng cháy chữa cháy cho các tổ chức doanh nghiệp.
6 tháng cuối năm, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tiếp tục tập trung triển khai hiệu quả các biện pháp công tác chuyên môn.
Tuyên truyền kiểm tra, thanh tra về phòng cháy chữa cháy, đẩy mạnh công tác hướng dẫn kiến thức, kỹ năng phòng cháy chữa cháy và thoát nạn cho người dân.
Xây dựng phong trào toàn dân phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, tiếp tục xử lý cơ sở không đảm bảo yêu cầu về phòng cháy chữa cháy được đưa vào sử dụng trước ngày luật phòng cháy chữa cháy có hiệu lực.
Tổ chức điều tra xử lý vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy, tăng cường công tác thường trực sẵn sàng chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đồng thời tiếp tục phối hợp với các đơn vị chức năng của các bộ ngành trong công tác phòng cháy chữa cháy để tổ chức hướng dẫn các giải pháp tháo gỡ khó khăn vướng mắc trong thực hiện các quy định của pháp luật, tiêu chuẩn, quy chuẩn về phòng cháy chữa cháy cho các tổ chức doanh nghiệp.
Sáng nay tại Hà Nội, Câu lạc bộ Sĩ quan Công an Hưu trí Bộ Công an đã tổ chức tọa đàm tham gia đóng góp ý kiến các tác phẩm dự thi cuộc thi chính luận bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng lần thứ 3 năm 2000.
Sau khi phát động cuộc thi, ban chủ nhiệm câu lạc bộ đã nhận được 18 bài dự thi với 3 nhóm nội dung: bảo vệ và vận dụng sáng tạo chủ nghĩa Mác Lênin, bảo vệ lan tỏa đường lối chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, sự nghiệp đổi mới, con đường đi lên chủ nghĩa xã hội ở Việt Nam hiện nay, thực tiễn kinh nghiệm công tác tổ chức bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch.
Tại buổi tọa đàm, các đại biểu thảo luận đánh giá về hình thức, kết cấu, nội dung tác phẩm của từng tác giả, từ đó có thêm những gợi mở, đề xuất kiến nghị để hoàn thiện nội dung bài dự thi.
Kết quả cuộc tọa đàm không chỉ góp phần nâng cao chất lượng các tác phẩm dự thi cuộc thi chính luận bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng mà còn kết nối, phát huy tài năng tâm huyết của đội ngũ chuyên gia, nhà khoa học, các sĩ quan công an hưu trí cùng góp sức thực hiện hiệu quả nghị quyết số 35 của Bộ Chính trị về tăng cường bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch trong tình hình mới. Thưa quý vị,
Các thế lực thù địch phản động vẫn đang kiên trì với các thủ đoạn lợi dụng vấn đề dân tộc tôn giáo để gia tăng sự chống phá Đảng, nhà nước, chế độ xã hội chủ nghĩa ở Việt Nam, để từ đó gây mâu thuẫn khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Vậy làm sao có thể nhận diện những thủ đoạn của các đối tượng để từ đó đề ra và thực hiện có hiệu quả các giải pháp phòng ngừa? Đây sẽ là nội dung kỳ 2 của tiểu mục Nhận diện và đấu tranh ngày hôm nay với sự trình bày của biên tập viên Nam Hà.
Thưa quý vị và các bạn, trong quá trình lãnh đạo, Đảng ta luôn khẳng định dân tộc và tôn giáo là vấn đề chiến lược có tầm quan trọng đặc biệt. Vậy nên thực hiện tốt chính sách dân tộc tôn giáo là góp phần quan trọng tạo sự ổn định và phát triển bền vững đất nước.
Tuy nhiên, đối với các thế lực thù địch phản động, vấn đề dân tộc tôn giáo lại luôn là một thứ vũ khí đặc biệt để chúng xuyên tạc, vu khống, kích động, phá hoại, chia rẽ khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Sau đây là một số thủ đoạn phổ biến mà chúng thường lợi dụng.
Thứ nhất, đó là các đối tượng thường lợi dụng thủ đoạn truyền đạo trái phép trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số nhằm hình thành tư tưởng ly khai cực đoan.
Lý do là bởi Việt Nam là một quốc gia đa dân tộc, đa tôn giáo. Ở một số vùng đồng bào dân tộc thiểu số hiện nay vẫn còn tồn tại không ít khó khăn.
Bà cô dợ.
Tin lành Đề Ga.
Đức Mẹ hiện hình và.
Tin lành Đấng Christ Việt Nam.
Nhân quyền người Thượng.
Hay Hội Ái hữu Khmer Campuchia Chrome.
Tất cả những tổ chức bất hợp pháp trên đều khoác lên mình tấm áo tôn giáo, được giật dây bởi những đối tượng phản động đang sống lưu vong ở nước ngoài.
Ngoài việc công khai hóa hoạt động, số đối tượng này bí mật thu thập thông tin về vấn đề dân tộc tôn giáo trong nước.
Sau đó gửi ra nước ngoài với nội dung xuyên tạc, vu cáo nhà nước Việt Nam vi phạm dân chủ nhân quyền, đàn áp tôn giáo.
Tại các diễn đàn quốc tế.
Viện cớ hoặc núp bóng vấn đề tôn giáo dân tộc, các thế lực thù địch phản động đã tăng cường hậu thuẫn về mặt kinh tế.
Đường hướng hoạt động cho không ít cá nhân trong nước hoạt động với mục đích xuyên tạc, leo lái một số thông tin trong nước.
Để chuyển hướng thành các vấn đề dân tộc, tôn giáo.
Đây chính là thủ đoạn cổ vũ các hành vi vi phạm pháp luật và tiến hành các hoạt động tôn giáo trái pháp luật.
Sự việc diễn ra ngày 11 tháng 6 năm 2023.
Tại Ủy ban nhân dân xã Ea Cơ Tu và Ủy ban nhân dân xã Ea Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Được cơ quan điều tra xác định là vụ án khủng bố.
Vậy nhưng những kẻ chống phá, sống lưu vong như Nguyễn Văn Đài lại xuyên tạc và coi đây là cuộc khởi nghĩa của người Thượng.
Vu khống rằng Việt Nam đàn áp tôn giáo, phân biệt, gây chia rẽ các sắc tộc ở Tây Nguyên.
Rất nhiều người cũng đã chia sẻ tán phát những cái thông tin thiếu chính xác.
Và chưa được cái cơ quan chức năng kết luận. Đồng thời nó cũng có nhiều người vì cái mục đích cá nhân và có cái mục đích chống chính quyền.
Không chỉ khoác lên tấm áo dân tộc tôn giáo cho những đối tượng vi phạm pháp luật Việt Nam.
Các đối tượng thù địch phản động còn lấy đó làm bình phong để đẩy mạnh thủ đoạn.
Xuyên tạc vấn đề đất đai, chính sách kinh tế nhằm công kích Đảng, nhà nước, công kích chế độ.
Quy chụp, thổi phồng một số vấn đề tiêu cực trong xã hội.
Hay là lợi dụng tình hình tranh chấp khiếu kiện đất đai đơn thuần để kích động gây dối?
Hoặc thậm chí là nhằm mục đích chính trị hóa, quốc tế hóa.
Dù là vi phạm cá nhân hay một nhóm người thì chúng đều lồng ghép vào vấn đề đất đai, chính sách kinh tế.
Với vấn đề dân tộc tôn giáo.
Liên quan đến một số vụ việc trên, truyền hình Công an Nhân dân đã ghi nhận được một số ý kiến.
Ở Mỹ mỗi ngày vẫn có những người theo đạo vi phạm pháp luật.
Chuyện đó là điều bình thường vì đất nước Mỹ có rất nhiều tôn giáo và họ cũng là công dân Mỹ.
Việc họ vi phạm pháp luật là vấn đề cá nhân, không liên quan gì đến tôn giáo hay chính sách của nước Mỹ.
Tôi nghĩ ở Việt Nam cũng vậy, không nên lồng ghép các vấn đề lại với nhau. Điển hình như vụ việc xảy ra tại Tịnh Thất Bồng Lai, mặc dù đây không phải là cơ sở tôn giáo, các bị cáo trong vụ cũng không phải là tu sĩ của các tôn giáo, nhưng một số tổ chức báo, đài có tư tưởng thù địch với Việt Nam như Ủy ban cứu trợ người vượt biển.
Đã triệt để lợi dụng cái vụ việc này để tuyên truyền xuyên tạc nhà nước Việt Nam vi phạm tự do tôn giáo.
Mặc dù các cơ quan chức năng đã vạch trần hành vi vi phạm pháp luật.
Chống phá đất nước của một số tổ chức cá nhân núp trong vỏ bọc dân tộc tôn giáo.
Tuy nhiên, các thế lực thù địch phản động lại lấy những vụ việc đó là cái cớ, là lý do.
Để xuyên tạc, vu cáo chính sách dân tộc tôn giáo của Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Nhằm kiếm cớ can thiệp vào chính trị nội bộ, tạo sức ép và mặc cả trong các quan hệ đối ngoại.
Từ năm 2000.
Đến năm 2006.
Các phần tử phản động người Việt Nam luôn giáo diết tác động tới Ủy ban Tự do Tôn giáo Quốc tế Mỹ.
Và tổ chức theo dõi nhân quyền HRW có trụ sở ở Mỹ.
Để thông qua các báo cáo, các nghị quyết, thông cáo, phúc trình.
Có nội dung xuyên tạc, làm cho cộng đồng quốc tế hiểu sai về tình hình tôn giáo ở Việt Nam.
Vậy nên, báo cáo thường niên của Ủy ban Tự do Tôn giáo Quốc tế Mỹ.
trong các năm hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín

Đã có những nhận định thiếu khách quan và xuyên tạc trắng trợn về tự do tôn giáo ở Việt Nam.
Đặc biệt, gần đây nhất, tháng 12 năm 2022.
Dựa trên những thông tin một chiều, phiến diện, thiếu khách quan.
Bộ Ngoại giao Mỹ đã đưa Việt Nam vào cái gọi là danh sách theo dõi đặc biệt về tự do tôn giáo.
Gần đây nhất, khi Ban Tôn giáo Chính phủ ra mắt.

Nhiều tổ chức, cá nhân phản động và một số đài báo, trang tin nước ngoài thiếu thiện chí.
Đã có bài viết xuyên tạc, bôi nhọ, hậu thuẫn cho các hoạt động vi phạm pháp luật.
Của một số chức sắc tín đồ tôn giáo cực đoan ở Việt Nam.
Trong khi đó, việc Việt Nam công bố sách trắng tôn giáo được cộng đồng quốc tế ghi nhận, đánh giá cao.
Này cũng có cái thông tin của giáo hội của chúng tôi.
Và tôi cũng thấy là cái thông tin này rất là bổ ích để cho những người khác mà đang tìm hiểu.
Hoặc các tôn giáo khác đang có tò mò về giáo hội của tôi.
Họ có thể biết về giáo hội của tôi qua cuốn sách trắng này.
Không một cá nhân, tổ chức tôn giáo nào hoạt động theo đúng pháp luật mà bị ngăn cấm.
Điều này thật là tốt, các bạn đã cụ thể trong cuốn sách trắng và công bố với toàn thế giới.
Điều này không phải nước nào cũng làm được.
Ở tất cả các nước châu Âu văn minh tiến bộ thì không đúng pháp luật.
Cũng đều bị.
Pháp luật xử lý, trừng trị, không nói gì ở Việt Nam.
Và qua đó chúng ta khẳng định là những cái nhận định ở đâu đó của các tổ chức phi chính phủ.
Của Bộ Ngoại giao Mỹ, của Nghị viện châu Âu là hoàn toàn sai lệch.
Với tư cách là một người tu hành, tôi khẳng định là như vậy.
Phải khẳng định rằng các thủ đoạn trên là không mới.
Tùy tính chất, tùy từng giai đoạn, những thủ đoạn trên lại được biến đổi tinh vi dưới các vỏ bọc, hình thái khác nhau.
Trong đó, chúng triệt để lợi dụng sự phát triển của nền tảng số, sẵn sàng chi rất nhiều tiền cho hoạt động quảng cáo.
Đầu tư, tài trợ vào các chương trình truyền thông, trang mạng xã hội, vào các Facebook hay là các blog và một số báo đài phương Tây.
Để tuyên truyền, xuyên tạc, kích động, vu cáo.
Tuy nhiên, trong những năm vừa qua, dưới sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước, đời sống vật chất và tinh thần của đồng bào các dân tộc tôn giáo ở nước ta không ngừng được cải thiện, nâng cao.
Các lực lượng chức năng đã kịp thời giải quyết nhiều bức xúc trong các dân tộc, cộng đồng các tôn giáo và nhân dân.
Ổn định an ninh trật tự tại địa bàn, đảm bảo an ninh chính trị, quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo của người dân.
Trong đó, những giải pháp trọng tâm đó là tuyên truyền chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước.
Tập trung phát triển kinh tế, phát triển mạnh các thiết chế xã hội, đi đôi với công tác đấu tranh phòng ngừa.
Văn kiện Đại hội 13 tiếp tục khẳng định các nguyên tắc trong quan hệ dân tộc ở Việt Nam.
Đó là bảo đảm các dân tộc bình đẳng, đoàn kết, tôn trọng, giúp nhau cùng phát triển.
Cái 27 triệu tín đồ đấy thì cũng chính là những quần chúng của người dân Việt Nam.
Là nhân dân Việt Nam mà không bao giờ tách rời ra được khỏi cộng đồng của nước Việt Nam cả.
Và tất cả các cuộc cách mạng của dân tộc Việt Nam, những sự đổi mới đất nước thì trong đấy có sự đóng góp của nguồn lực đó.
Bất kể vấn đề là dân tộc nào, bất kể là tôn giáo nào, nhưng đã là người dân Việt Nam, đã là công dân Việt Nam.
Đều có nghĩa vụ, đều có trách nhiệm, đều có bổn phận đóng góp sự nghiệp chung của đất nước.
Do vấn đề dân tộc và tôn giáo là hai lĩnh vực nhạy cảm, luôn gắn bó chặt chẽ với nhau.
Liên quan tới các yếu tố chính trị, an ninh, quốc phòng, kinh tế, xã hội, văn hóa của các tộc người cũng như của quốc gia.
Nên trong quá trình hoạch định và triển khai chính sách phát triển kinh tế xã hội.
Chính sách dân tộc, chính sách tôn giáo của Đảng, nhà nước ta.
Luôn chú ý đến mối quan hệ cũng như sự tác động hữu cơ của hai vấn đề và các lĩnh vực này.
Trong đó, Đảng ta khẳng định tiếp tục phát huy những giá trị văn hóa đạo đức tốt đẹp.
Và các nguồn lực của các tôn giáo cho sự nghiệp phát triển đất nước.
Đối với lại đạo Công giáo Tin lành là 10 điều răn, đối với lại Phật giáo là ngũ giới cấm.
Đối với lại các tôn giáo khác thì đều là có cái đường hướng hành đạo rất là tích cực.
Thì cái đường hướng hành đạo của các tôn giáo, những cái điều răn giới cấm đấy.
Chính là cái giá trị đạo đức mà rất phù hợp với không phải là Việt Nam chúng ta đâu.
Mà bất cứ một cái giá trị con người và cái giá trị đạo đức của bất cứ một cái xã hội nào đó.
Nhà nước ta luôn tạo điều kiện cho các tổ chức tôn giáo sinh hoạt đúng quy định của pháp luật.
Chủ động giúp đỡ, giải quyết các nhu cầu hoạt động tôn giáo tín ngưỡng tâm linh của quân chúng.
Đồng thời, chủ động phòng ngừa, kiên quyết đấu tranh với những hành vi lợi dụng tín ngưỡng tôn giáo.
Để chia rẽ, phá hoại khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Lực lượng công an sẽ đấu tranh xử lý nghiêm các đối tượng lợi dụng tôn giáo.
Nhằm tiến hành các hoạt động chống Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Gây tổn hại đến quyền rồi lợi ích hợp pháp của nhân dân.
Những chuyển biến tích cực về dân tộc và tôn giáo.
Trong thời gian vừa qua đã khẳng định quan điểm của Đảng về dân tộc tôn giáo là đúng đắn.
Hoàn toàn phù hợp với điều kiện, hoàn cảnh của đất nước.
Đáp ứng được nguyện vọng của nhân dân trong và ngoài nước.
Tiếp tục thực hiện tốt chính sách dân tộc tôn giáo là góp phần quan trọng.
Tạo sự ổn định và phát triển bền vững đất nước.